Ngày 7 tháng 5, Hội đồng Nghiệm thu Nhà nước đã nghiệm thu cho phép Tập đoàn Điện lực Việt Nam đưa nhà máy điện điện Duyên Hải 3 mở rộng vào vận hành thương mại.
Dự án nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3 mở rộng là một trong những dự án trọng điểm do Tổng công ty Phát điện 1, đại diện là Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện 3 làm tư vấn quản lý dự án.
Đây là nhà máy nhiệt điện đốt than công suất 1, tổ máy 688 MW, sử dụng công nghệ lò hơi trực lưu, đốt than và áp suất hơi siêu tới hạn.
Tổng mức đầu tư dự án trên 22.774 tỷ đồng.
Trong quá trình chạy thử nghiệm, nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3 mở rộng đã vận hành ổn định, chất lượng thi công và chất lượng công tác lắp đặt của nhà thầu được đánh giá là đạt yêu cầu so với thiết kế và hợp đồng EPC.
Dự kiến, dự án nhà máy nhiệt điện Duyên Hải 3 mở rộng sẽ hoàn thành cấp PAC và bàn giao.
Cho công ty nhiệt điện Duyên Hải vận hành thương mại trong tháng 5 năm hai nghìn.